Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án giết người.
Xảy ra tại phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 17 tháng 3.
Nguyễn Văn Ít cùng vợ đến quán karaoke cùng với bạn.
Tại đây Ít và Trần Thanh Rinh xảy ra mâu thuẫn dẫn đến ẩu đả.
Trong lúc xô xát, Ít đã dùng dao quay trở lại hiện trường đâm ông Rinh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Sau khi bỏ trốn đến 23 giờ cùng ngày, Ít đã ra cơ quan công an đầu thú và thừa nhận hành vi của mình.
Ba bị cáo phạm tội giết người và gây rối trật tự công cộng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 10 năm 2021, Huỳnh Văn Bảo xảy ra mâu thuẫn và đánh anh trai của Đường Quốc Đại.
Biết chuyện, Đại đã dùng hung khí ẩu đả với nhóm bạn của Bảo khiến Tân tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt Đường Quốc Đại 12 năm tù về tội giết người.
Hai bị cáo khác cùng phạm tội gây rối trật tự công cộng với mức án lần lượt là 2 năm 9 tháng tù và 2 năm tù.
Liên quan đến vụ việc phát hiện ma túy trong hành lý của 4 tiếp viên hàng không.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang làm việc lấy lời khai 4 tiếp viên.
Hiện 4 người này chưa bị khởi tố.
Trước đó, cơ quan công an đã thực hiện việc tạm giữ khám xét nơi ở của 4 tiếp viên.
Nhưng không phát hiện ma túy.
Bước đầu những người này khai nhận thông qua một đồng nghiệp làm chung hãng.
Đã nhận lô hàng kem đánh răng nặng hàng chục kg đưa về sân bay Tân Sơn Nhất.
Một nữ tiếp viên đã trao đổi thỏa thuận tiền công vận chuyển là hơn 10 triệu đồng.
Số hàng kem đánh răng sau đó được chia ra cho từng người vận chuyển và bị phát hiện tại sân bay.
Cơ quan điều tra cũng đã triệu tập làm việc với người môi giới đưa số hàng từ Pháp về tp hcm.
Người này ở Việt Nam và nhận mối từ bên Pháp trước khi liên hệ với một nữ tiếp viên để vận chuyển.
Các tiếp viên cũng cung cấp các đoạn tin nhắn thỏa thuận giá cả với người giao hàng tại Pháp.
Với nội dung được trả tiền công hơn 10 triệu đồng.
Tám đối tượng có hành vi đánh bạc vừa bị công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Lực lượng công an bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi ba cây.
Tại nhà ở của Lê Văn Mở ở xã Yên Bình, huyện Vĩnh Tường.
Tăng vật thu giữ là gần 60 triệu đồng và một số dụng cụ dùng để đánh bạc.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Trí Vụ, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Phụng Châu.
Huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Phú Thọ.
Tỉnh Phú Thọ là đối tượng Hoàng Thị Hồng Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ.
Thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ. Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m62 và có sẹo cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Ngoài ra, công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Quang Hải.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại khu dân cư Tân Hưng, phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.